Thưa quý vị, vào tối ngày 5 tháng 5, cầu truyền hình trực tiếp dưới lá cờ quyết thắng.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được diễn ra đồng thời tại năm điểm cầu.
Hà Nội, Điện Biên, Thanh Hóa, Con Tum và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại điểm cầu Nhà Rông Con Clo, tỉnh Con Tum, tham dự chương trình có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang cùng lãnh đạo tỉnh Kon Tum, các chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Hiện đang sinh sống tại tỉnh Con Tum.
Cách đây 70 năm, Kon Tum là điểm nổ tiếng súng đầu tiên trong chiến dịch Bắc Tây Nguyên.
Đông Xuân năm 1953-1954, chia lửa với trận quyết chiến chiến lược tại Điện Biên Phủ.
Vì vậy, trong niềm tự hào chung của dân tộc, quân và dân tỉnh Kon Tum.
Vinh dự đã góp phần làm nên chiến thắng quan trọng ở mặt trận Bắc Tây Nguyên.
Góp phần tiến đến chiến thắng lịch sử ở mặt trận Điện Biên Phủ.
Kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Kết thúc cầu truyền hình, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trao tặng những bó hoa tươi thắm.
Và kỷ niệm chương đến các nhân chứng lịch sử từng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ 70 năm về trước tại các điểm cầu.